Dự báo trong ngày hôm nay, rãnh mây rông này tiếp tục tồn tại và gây mưa cho khu vực vùng núi.
Cường độ vẫn đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Riêng đối với các tỉnh như Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và cả Tuyên Quang.
Có mưa lớn với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 50 đến 100 mm, thậm chí có nơi còn trên 120 mm trong vòng 24 h.
Mưa xuống tiếp tục mang đến thời tiết mát mẻ cho khu vực này.
Với mức nhiệt chỉ khoảng từ 28 đến 31 độ.
Tuy nhiên, nguy cơ cao có thể kèm theo lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên người dân khu vực này cần hết sức lưu ý.
Với các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Mưa rông được dự báo cũng có khả năng xảy ra nhưng chủ yếu là về chiều tối và đêm.
Còn ban ngày phổ biến có nắng gián đoạn nên nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Lui xuống Trung Bộ, trên khu vực tiếp tục chịu tác động của vùng áp thấp phía Tây.
Hiệu ứng gió phơn, hôm nay nắng nóng trải dài suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Ninh Thuận.
Với nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Trong đó tâm nóng vẫn tiếp tục tập trung ở các huyện vùng núi phía Tây.
Các tỉnh thành như Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và cả Phú Yên.
Nhiệt độ có thể lên tới 40 độ.
Gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam vẫn đang tiếp tục hoạt động mạnh dần.
Vì thế mà khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong chiều và tối nay đồng loạt có mưa rào và rông nhiều nơi.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 10 đến 30 mm.
Còn ban ngày, nền nhiệt ở Tây Nguyên tiếp tục duy trì mức từ 31 đến 33 độ.
Nam Bộ cũng thấp dưới 35 độ và không nơi nào xảy ra nắng nóng.
Trên biển, gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trở lại.
Khiến cho khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Hay khu vực phía tây của vùng biển huyện.
Đảo Trường Sa sẽ là những vùng có gió Tây Nam mạnh nhất lên tới mức cấp 5.
Có lúc cấp 6 và đây cũng là những vùng có sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Mưa rông xảy ra rải rác nên tầm nhìn xa trên các khu vực biển này cũng thấp dưới 10 km.
Nguy cơ xảy ra tố lốc cũng như gió giật.
Vì thế mà tàu thuyền hoạt động trên các khu vực này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.